Trên địa bàn tỉnh Lào Cai đã xuất hiện mưa to, đặc biệt tại huyện Bát Xát, lượng mưa đo được lên đến 400 mm.
Mưa lớn đã gây lũ và sạt lở khiến cho một em nhỏ tử vong cùng nhiều thiệt hại khác về hoa màu và tài sản của người dân.
Em bé bị tử vong là Phí Thị Ngọc Vi sinh năm 2000.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Bát Sát.
Mưa lũ đã cuốn trôi một nhà ở, ngập úng, sạt lở đất, vùi lấp hơn 60 căn nhà và hàng trăm hecta lúa hoa màu.
Sạt lở 3 điểm trên tỉnh lộ 156 và tỉnh lộ 156B gây ách tắc giao thông cục bộ.
Chính quyền địa phương đã huy động lực lượng giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả.
Ổn định cuộc sống và sản xuất, đồng thời thống kê lên phương án hỗ trợ cho người dân.